Với thị trường gần 500 triệu dân và tổng sản phẩm quốc nội GDP khoảng 10.100 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 13,5% GDP thế giới, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Có hiệu lực sẽ mở ra cơ hội cho doanh nghiệp 11 nước thành viên, bao gồm cả Việt Nam.
Nhiều ý kiến chuyên gia, doanh nghiệp tại tp hcm đã bày tỏ sự vui mừng, phấn khởi.
Cũng như những băn khoăn khi Quốc hội chính thức phê chuẩn hiệp định CPTPP.
Là doanh nghiệp nằm trong top sản phẩm thương hiệu Việt tiêu biểu.
Nhiều năm nay, Tổng công ty 28 có mức tăng doanh thu khá.
Nhãn hiệu thời trang của công ty đã xuất khẩu với kim ngạch gần 100 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Đến nhiều quốc gia như Hoa Kỳ, EU, Nhật Bản.
Nằm trong kế hoạch mở rộng năng lực sản xuất, tăng doanh thu từ xuất khẩu.
Tổng công ty 28 đã có sự đầu tư chiều sâu, chủ động đón đầu hiệp định CPTPP.
Tận dụng cơ hội và tiềm năng phát triển xuất khẩu hàng dệt may vào khối CPTPP.
Ngay từ khi mà.
Khi còn đàm phán cái hiệp định mà TPP trước đây.
Có cả Mỹ thì Tổng công ty 28 đã có những cái bước chuẩn bị bước đầu.
Cái thứ nhất là phải tìm hiểu xem những cái mặt hàng nào xuất khẩu mà ảnh hưởng trực tiếp.
Để từ đó chuẩn bị về năng lực, chuẩn bị về thị trường, chuẩn bị về xuất xứ.
Và chuẩn bị về cái đội ngũ cán bộ công nhân viên làm công tác xuất nhập khẩu.
Cũng như là làm công tác thị trường.
Không chỉ có doanh nghiệp ngành hàng dệt may.
Các doanh nghiệp trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng rất phấn khởi khi Quốc hội chính thức thông qua.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Ngoài những tác động từ cắt giảm thuế quan.
Hiệp định được kỳ vọng sẽ mang đến cơ hội cải thiện môi trường.
Thể chế theo hướng thuận lợi hơn cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng như doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Kỳ vọng và hoàn toàn có thể là thực thi là nó sẽ tăng trưởng được cái GDP của chúng ta.
Giải quyết được nhiều công ăn việc làm cho người dân.
Và một số những cái thách thức đi kèm.
Chẳng hạn như là về vấn đề về quyền sở hữu trí tuệ phải được làm rõ.
Những vấn đề về giao lưu thương mại, thương mại điện tử.
Nó trở thành là một cái vấn đề của thời đại.
Tuy nhiên, theo đánh giá của nhiều doanh nghiệp.
Việc tham gia CPTPP cũng đặt ra những thách thức về kinh tế, xã hội.
Thu ngân sách, hoàn thiện khuôn khổ pháp lý, thể chế.
Đặc biệt, việc mở cửa các hoạt động kinh tế đi kèm với quy định về lao động.
Minh bạch hóa, chống tham nhũng.
Đòi hỏi doanh nghiệp phải chủ động, nỗ lực đổi mới.
Tiếp tục hoàn thiện các quy định của pháp luật.
Các doanh nghiệp tại Thành phố Hồ Chí Minh đang cần có sự chuẩn bị.
Nỗ lực trong việc khai thác các lợi thế, khắc phục những bất lợi khó khăn.
Các hiệp hội ngành hàng tăng cường tính liên kết.
Tăng khả năng tự chủ về nguyên liệu, nâng cao giá trị gia tăng xuất khẩu.